Và mở đầu chương trình ngày hôm nay, như thường lệ, là một số tin tức cải cách hành chính trong tuần qua.
Với mục tiêu đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính vì Hà Giang phát triển.
Năm 2016, UBND tỉnh Hà Giang quyết định thành lập Trung tâm Hành chính công Hà Giang với nhiệm vụ trọng tâm là làm đầu mối.
Và chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc tiếp nhận hồ sơ, trả kết quả tập trung.
Theo lộ trình giai đoạn 1 từ năm 2016 đến năm 2017, thực hiện giải quyết các thủ tục hành chính đối với 10 sở ngành.
Đến năm 2018, thực hiện giai đoạn 2 đối với 100% các sở ngành.
Qua gần một năm thành lập, Trung tâm Hành chính công đã góp phần tăng cường sự minh bạch.
Tiết kiệm được thời gian đối với các tổ chức cá nhân đến làm hồ sơ, thủ tục.
Cụ thể là trong năm 2016, có tổng số 3.368 hồ sơ đã tiếp nhận, có 3.144 hồ sơ được giải quyết bảo đảm đúng hạn.
Từ kết quả khả quan đó, tỉnh Hà Giang đã quyết định rút ngắn thời gian triển khai giai đoạn 2 là một năm.
Hiện tại, Trung tâm Hành chính công thực hiện tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả đối với 100% bộ thủ tục hành chính.
Của tất cả các sở ngành trực thuộc tỉnh và một số cơ quan trung ương thuộc ngành dọc.
Quản lý đóng tại địa bàn.
Hội nghị trực tuyến sơ kết công tác cải cách hành chính 6 tháng đầu năm 2015.
Và công bố chỉ số cải cách hành chính năm 2016 của các bộ, cơ quan ngang bộ.
Ubnd các tỉnh thành trực thuộc Trung ương Pair Index 2016 vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Việc đánh giá Pair Index của các bộ, cơ quan ngang bộ thực hiện theo 7 lĩnh vực.
Tiêu chí và 89.
tám mươi chín tiêu chí thành phần
Về phía bộ ngành, Pair Index 2016 được chia làm hai nhóm.
Nhóm thứ nhất đạt kết quả chỉ số cải cách hành chính trên 80%.
Bao gồm 9 đơn vị: Ngân hàng Nhà nước, Bộ Tài chính, Bộ Khoa học Công nghệ.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Thông tin Truyền thông, Bộ Tư pháp, Bộ Văn hóa.
Thể thao và Du lịch, Bộ Ngoại giao, Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Nhóm thứ hai có kết quả chỉ số cải cách hành chính từ trên 70 đến dưới 80%.
Gồm 10 đơn vị.
Đây là năm đầu tiên xác định chỉ số cải cách hành chính theo các tiêu chí thành phần mới.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản số 2622 về một số giải pháp trọng tâm.
thực hiện hoàn thành mục tiêu tăng trưởng năm hai nghìn mười bảy
Theo đó, thành phố tiếp tục thực hiện cải cách hành chính, tập trung vào rà soát.
Chỉnh sửa, bổ sung các cơ chế chính sách để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Thực hiện tốt năm kỷ cương hành chính.
Ubnd thành phố giao Sở Kế hoạch và Đầu tư tham mưu quy trình đầu tư theo hướng rút gọn.
Đơn giản hóa thủ tục, công khai minh bạch.
Sở Thông tin và Truyền thông tham mưu các giải pháp đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Cung cấp dịch vụ công, kế hoạch ứng dụng dịch vụ công mức độ 3 và 4 năm hai nghìn hai mươi.
Ubnd tp yêu cầu tích cực thực hiện cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Đẩy mạnh thu hút đầu tư trong và ngoài nước, thu hút ODA cũng như thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Đẩy nhanh tiến độ các dự án trung tâm thương mại, siêu thị, tăng cường hoạt động quản lý thị trường, phát triển du lịch.
Ubnd tp cũng yêu cầu bảo đảm các nhiệm vụ về thu ngân sách.
Thúc đẩy cổ phần hóa doanh nghiệp, đổi mới cơ chế tài chính.
Tăng cường hoạt động xã hội hóa kết hợp bảo đảm an sinh, trật tự xã hội. Thưa quý vị và các bạn, để nâng cao hơn nữa công tác chỉ đạo điều hành của các cấp các ngành về cải cách hành chính, nâng cao hiệu quả hành chính công và tăng cường công tác chỉ đạo.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những lợi ích.
Mà hệ thống hội nghị trực tuyến tới cấp xã đã mang lại cho tỉnh Hà Giang.
Đây là hình ảnh về hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết một năm thực hiện.
Chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị khóa 12 diễn ra vào sáng ngày 18 tháng 5 năm.
Được Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức tới 63 tỉnh thành trong cả nước.
Riêng đối với tỉnh Hà Giang.
Được kết nối với điểm cầu của các huyện và 179 trên 195 xã phường trong tỉnh.
Do được tổ chức trực tuyến từ trung ương đến các xã thị trấn trong toàn tỉnh.
Nên số đại biểu tham dự hội nghị là khoảng 2.000 người.
Ngoài điểm cầu trung tâm đặt tại tỉnh ủy cùng các điểm cầu chính tại các trung tâm huyện.
Thì tại 179 điểm cầu của các xã thị trấn trong toàn tỉnh.
Có khoảng 1.700 đại biểu là cán bộ viên chức các xã, phường, thị trấn trong toàn tỉnh.
Đây là hội nghị có số đại biểu đông nhất từ trước đến nay.
Và nếu so với cách tổ chức hội nghị truyền thống thì đây cũng chính là hội nghị tiết kiệm nhất.
Tại điểm cầu xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, đông đảo các bí thư tri bộ thôn bản.
Cùng với lãnh đạo chính quyền xã đã được dự hội nghị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh thông qua hệ thống truyền hình trực tuyến tới cấp xã.
Qua cái buổi giao ban trực tuyến thì tôi thấy rằng là cái lợi ích của giao ban trực tuyến này.
Thì tôi nghĩ rằng là cái sức lan tỏa trực tiếp nhất và nhanh nhất từ trung ương đến địa phương.
Chúng tôi là chi bộ và cơ sở thôn bản.
Thì chúng tôi cũng được nắm bắt luôn cái nội dung và tính chất nhanh nhất.
Rồi là trực tiếp nhất là từ trung ương đến địa phương.
Giống như ông Ninh, ông Nguyễn Văn Phương.
Bí thư tri bộ thôn Khiếu, xã Đạo Đức, huyện Vị Xuyên, cũng dậy từ rất sớm để đi dự hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Dự hội nghị trung ương nhưng ông Phương không phải về Hà Nội.
Mà đến phòng họp trực tuyến hội trường trụ sở Ủy ban nhân dân xã Đạo Đức.
Trước kia, cán bộ thôn như ông Phương chỉ dự hội nghị ở xã, huyện.
Nhưng nay nhờ có hệ thống họp trực tuyến liên thông bốn cấp: trung ương, tỉnh, huyện, xã.
Cho nên cán bộ cấp thôn được dự nhiều hội nghị do trung ương và tỉnh tổ chức.
Được tham dự những hội nghị trực tuyến như vậy giúp ông nắm bắt những vấn đề cơ bản trên phạm vi cả nước.
Trực tiếp nghe ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo trung ương, tham khảo những cách làm hay ở nhiều tỉnh thành phố.
Điều đó có ý nghĩa rất lớn đối với cán bộ thôn bản khi triển khai những chính sách của Đảng, nhà nước tại cơ sở.
Sau hội nghị lại có thông báo.
Ngay tinh thần của hội nghị đến các đồng chí đảng viên và nhân dân trong thôn.
trong hội nghị mà chúng tôi được nghe từ cơ sở
Đến bây giờ thì đã có hội nghị trực tuyến đến tại xã. Về thời gian thì chúng tôi chỉ mất là có.
cũng nghe trực tuyến như thế này
Trung ương. Thì báo cáo với các anh là đây là cái hội nghị mà chúng tôi được nghe từ chúng tôi là những người ở cơ sở, được nghe từ cơ sở trực tiếp đến tận trung ương, cũng nghe trực tuyến như thế này thì chúng tôi cảm thấy nó rất là có lợi và tiết kiệm được rất là nhiều thời gian.
Chi phí để cho chúng tôi là những người ở cơ sở, chúng tôi cảm nhận là như vậy.
Sau khi có kế hoạch của tỉnh ủy Hà Giang về việc kết nối hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết thực hiện chỉ thị số 05.
Đảng bộ xã Đạo Đức đã mời hơn 50.
Đại biểu là cán bộ xã thôn tham dự.
Nếu tổ chức hội nghị theo hình thức truyền thống.
Cán bộ xã phải lên huyện tiếp thu rồi về tổ chức họp triển khai đến toàn thể cán bộ xã thôn.
Nay có điểm cầu truyền hình trực tuyến.
Tất cả các cán bộ xã, thôn, bản chỉ cần về trụ sở xã dự hội nghị.
Ai cũng trực tiếp nghe báo cáo từ trung ương.
Nghe lãnh đạo trung ương phát biểu chỉ đạo.
Cho nên nội dung hội nghị sẽ triển khai ngay đến các đồng chí đảng viên và nhân dân trong thời gian nhanh nhất.
Cũng như thế, đối với những cuộc họp trong quy mô tỉnh.
Các cán bộ thôn bản trực tiếp được lắng nghe những nghị quyết, chỉ thị của lãnh đạo tỉnh và cán bộ xã thôn.
Cũng tránh được tâm lý e ngại không dám nêu ý kiến phát biểu.
Những tâm tư nguyện vọng về những vấn đề có liên quan tới địa phương mình.
Thì cái hội nghị đã gọi là trực tuyến mà từ trung ương đến địa phương đến cấp xã chúng tôi ấy, thì.
Đại biểu từ cấp thôn bản, các đồng chí bí thư chi bộ, trưởng các thôn bản.
Cũng được tham dự hội nghị, được nghe tiếng nói của các đồng chí từ trung ương.
Do vậy là với thành phần tham gia đầy đủ như vậy.
Với cái đối tượng được dự cái hội nghị nó rộng như vậy.
Thì tôi thấy rằng là cái sức lan tỏa về công tác tuyên truyền.
Và xuất phát từ cái đó thì cái nhận thức của các đồng chí cán bộ từ cơ sở đến cán bộ xã.
Cán bộ huyện đến tỉnh và trung ương thì có một sự thống nhất cao.
Về mặt quan điểm, về mặt tư tưởng.
Hệ thống này đã được huyện Vị Xuyên cũng như các huyện khác trong tỉnh Hà Giang.
Triển khai trước chỉ đạo quyết liệt của lãnh đạo tỉnh Hà Giang.
Và được khai trương đi vào hoạt động vào ngày 17 tháng 3 năm 2015.
Ủy ban nhân dân huyện Vị Xuyên đã phối hợp với VNPT Hà Giang.
Triển khai hệ thống hội nghị truyền hình trực tuyến đến 22 điểm cầu trong huyện.
Tạo thành một hệ thống liên thông từ tỉnh, huyện đến xã.
Còn tại huyện Hoàng Su Phi, hệ thống truyền hình trực tuyến được triển khai.
Trước đó không lâu cũng đã sớm được ghi nhận do địa hình đặc thù.
Tại một số xã còn có phần nào khó khăn hơn so với địa bàn huyện Vị Xuyên. Truyền hình.
ủy ban nhân dân huyện vị xuyên đã phối hợp với vnpt hà giang

Hà Giang là tỉnh vùng cao, địa bàn rộng, nhiều xã cách trung tâm huyện và tỉnh từ vài chục đến vài trăm cây số.
Do đó việc đi lại, ăn nghỉ của cán bộ cơ sở khi lên huyện, tỉnh dự họp rất khó khăn.
Mỗi lần chi phí từ vài triệu cho đến cả chục triệu đồng.
Không những thế, số lượng cán bộ xã, thôn đi dự hội nghị cũng rất hạn chế.
Đầu năm 2017, Hà Giang đã chỉ đạo các huyện triển khai lắp đặt hệ thống.
Hội nghị trực tuyến đến tất cả các xã, phường, thị trấn, các huyện chủ động nguồn kinh phí.
Hợp đồng với các tập đoàn viễn thông như VNPT, Viettel.
Thực hiện lắp đặt hệ thống từ tỉnh đến xã, bảo đảm chất lượng, tiết kiệm, hiệu quả.
Chỉ sau 4 tháng triển khai, tỉnh Hà Giang đã hoàn thành việc lắp đặt 213 điểm cầu trực tuyến.
Trong đó cấp xã có 192 điểm cầu, còn lại là điểm cầu cấp huyện, cấp tỉnh.
Hà Giang là một trong những tỉnh đầu tiên của cả nước hoàn thiện hệ thống.
Trực tuyến đến xã.
Cho đến ngày hôm nay đấy thì cái hệ thống hội nghị trực tuyến của tỉnh Hà Giang đã tổ chức vận hành rất là trơn tru.
Vừa qua chúng tôi đã tổ chức một cái hội nghị trực tuyến từ tỉnh cho đến tất cả các xã phường thị trấn trong toàn tỉnh.
Với số lượng đại biểu được dự nghe triển khai nghị quyết đến 6.462 đại biểu của toàn tỉnh.
Đấy là một khối lượng rất lớn.
Thế như vậy thì là trước đây thì chúng ta thông qua các báo cáo viên.
Trước đây là chúng ta lựa chọn đối tượng.
Và số lượng được giữ rất ít.
Thì nay là tất cả cán bộ cấp xã đều được giữ hết.
Từ bí thư tỉnh ủy, chủ tịch tỉnh đến bí thư chủ tịch xã.
Cái điều đấy là điều rất là tốt.
Việc hoàn thành hệ thống hội nghị trực tuyến đến cấp xã có ý nghĩa trên nhiều phương diện.
Qua thời gian vận hành đã thấy rõ hiệu quả của hệ thống hội nghị trực tuyến liên thông từ trung ương đến cấp xã.
Đó là tiết kiệm được nguồn ngân sách của nhà nước.
Do không mất chi phí đi lại, ăn nghỉ.
Thời gian triển khai các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Số lượng cán bộ tham gia hội nghị đông hơn.
Và đặc biệt, đội ngũ cán bộ thôn, bản được trực tiếp dự hội nghị do tỉnh, trung ương tổ chức.
Nên có sự thống nhất cao về nhận thức và quan điểm.
Thì mình phải tạo cho người ta một cái môi trường tương tác.
Cách tốt nhất để nghe Bí thư Chủ tịch tỉnh.
Cách tốt nhất để triển khai nhiệm vụ của huyện là bí thư chủ tịch huyện.
Thì chủ yếu là hội nghị trực tuyến.
Trực tuyến này một người nói tất cả cùng nghe.
Chứ không có người bảo thế này, người bảo thế khác.
Xã này thế này, xã khác thế khác.
Đấy là cách để tạo sự thống nhất thôi. Đấy.
Thì đấy là cái cách mà tại sao mà mình phải làm như thế.
Nếu không làm như thế sẽ rất khó để mà triển khai một cái quan điểm, một chủ trương.
Những thành quả đầu tiên trong ứng dụng công nghệ thông tin.
Xuất phát từ nhận thức, vai trò của người đứng đầu.
Từ các đồng chí lãnh đạo tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho tới cấp huyện và các ngành các cấp.
Đều thể hiện quyết tâm rất cao.
Quan trọng hơn là gương mẫu sử dụng các ứng dụng công nghệ thông tin hiệu quả trong công việc.
Đây là bước đột phá trong ứng dụng công nghệ thông tin.
Đồng thời là bước tiến quan trọng trong tiến trình cải cách hành chính.
Hạn chế đến mức thấp nhất các hội nghị tập trung có quy mô lớn. Cán bộ đảng viên và nhân dân.
Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin nhằm tương tác với lãnh đạo các cấp.
Cũng như với người dân, giúp Ủy ban nhân dân tỉnh, huyện.
Tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo kịp thời đến các xã.
Đặc biệt là các xã vùng sâu, vùng xa biên giới. Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn.